Thưa quý vị, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh và tổ công tác đặc biệt của chính phủ đã thống nhất tăng cường số lượng người giao hàng công nghệ.
Hay được gọi là shipper được phép hoạt động tại thành phố Thủ Đức và 7 quận huyện vùng đỏ để đáp ứng nhu cầu mua nhu yếu phẩm hàng ngày của người dân.
Trong thời gian tăng cường các biện pháp giãn cách xã hội để phòng chống dịch.
Tổ công tác và lãnh đạo tp hcm thống nhất sẽ xem xét tăng cường đội ngũ shipper.
Nhưng phải trên tinh thần đảm bảo an toàn tuyệt đối, không để lây lan dịch bệnh.
Cụ thể, các xã phường phải tổ chức và giao các trạm y tế lưu động do lực lượng quân y phụ trách xét nghiệm hàng ngày đối với các shipper.
Sở Y tế khẩn trương kết nối dữ liệu xét nghiệm với dữ liệu của Công an tp Hồ Chí Minh để đối chiếu, phải kiểm soát người di chuyển trên đường và người dân thành phố nói chung.
Công an tp hcm được giao chỉ đạo công an các quận huyện xuống đến các xã phường kiểm soát chặt chẽ số lượng shipper.
Đăng ký hoạt động.
Và ứng dụng triệt để các giải pháp công nghệ để quản lý chặt chẽ hoạt động này.